thay mặt thủ tướng chính phủ chỉ đạo toàn diện các công việc liên quan đến phòng chống dịch
trường hợp cần thiết báo cáo thủ tướng chính phủ bộ y tế phát huy trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước
Và điều kiện phòng chống dịch ở các địa phương. 4. Các bộ ngành địa phương, đặc biệt người đứng đầu cấp ủy chính quyền các cấp siết chặt kỷ luật kỷ cương, nhất là trong công tác quản lý nhập cảnh. Tổ công tác liên ngành gồm 5 bộ: Y tế, Ngoại giao, Quốc phòng, Công an, Giao thông vận tải, tập trung thống nhất xử lý, kiểm soát chặt chẽ việc nhập cảnh của người Việt Nam ở nước ngoài, của các chuyên gia, công nhân kỹ thuật cao nước ngoài. 5. Bí thư cấp ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân, Chủ tịch Mặt trận Tổ
chủ trì tổ chức hướng dẫn đồn đốc giám sát kiểm tra việc triển khai thực hiện
đêm ngày ba mươi tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một người dân ấp phú hòa hai xã bình hòa huyện châu thành
không khỏi hoang mang lo sợ về việc hai nhóm thanh niên dùng hung khí đánh nhau

lên kết hợp với công an xã bình hòa để xuống huyện trường tiến hành ngay triển khai ngay các biện pháp điều tra
thì quá trình áp dụng các biện pháp nghiệp dụng thì lực lượng công an đã xác định được
Đối tượng đã bị lực lượng công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang bắt giữ. Đêm ngày 30 tháng 4 năm 2021, người dân ấp Phú Hòa 2, xã Bình Hòa, huyện Châu Thành không khỏi hoang mang, lo sợ về việc hai nhóm thanh niên dùng hung khí đánh nhau khiến Nguyễn Văn Khánh, chú xã An Hòa, huyện Châu Thành tử vong, rồi cả nhóm lên xe tẩu thoát trong đêm. Thì sau khi nhận được tin báo thì xác định đây là một cái vụ rất là phức tạp và chỉ có hậu quả là chết người là rất là nghiêm trọng. Do đó là ban lãnh đạo công an huyện phải quyết định là cử ngay một tổ công tác của công an huyện lên kết hợp với công an xã Bình Hòa để xuống hiện trường tiến hành ngay, triển khai ngay các cái biện pháp điều tra. Thì quá trình áp dụng các biện pháp nghiệp vụ thì lực lượng công an đã xác định được là trong đó là có lé lên là cái tên Thanh Râu, nhà ở Bình Hòa, thì tiến hành đi truy bắt ngay đối tượng này.
Từ những thông tin trên, các trinh sát đã xác định và bắt giữ Nguyễn Tuấn Thanh.
Trú tại ấp Hòa Phú 1, xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Tại cơ quan điều tra, sau một hồi quanh co chối tội.
Thanh đã thừa nhận cùng đồng bọn đâm chết Khánh. Từ đó là tổ công tác mới tiến hành.
Bước đầu Thanh khai nhận, tối ngày 30 tháng 4, Thanh cùng nhóm bạn uống bia tại quán nhậu.
Thì xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Văn Khánh dẫn đến xô xát và được mọi người can ngăn.
Sau đó, Thanh gọi điện rủ thêm Hồ Phước Đại, Nguyễn Phi Phạm, Huỳnh Tiến Khoa.
Trần Hải Nam và Trịnh Minh Chiến cùng chú xã Bình Hòa, huyện Châu Thành đến hỗ trợ.
Đến nơi, thấy Thanh đánh Khánh, Nam lấy dao bấm lao vào đâm nhiều nhát.
Khiến Khánh ngã gục tại chỗ rồi cả nhóm lên xe mô tô rời khỏi hiện trường.
Còn Khánh được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Hiện vụ việc được bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang.
Tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ theo thẩm quyền.
Mua bán tàng trữ trái phép hai bánh heroin.
Đối tượng Lầu A Chứ trú tại xã.
Triềng Lao, huyện Mường La vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với công an xã Triềng Lao, huyện Mường La phát hiện bắt giữ.
Lực lượng công an đã thu giữ hai bánh heroin có trọng lượng gần 670 gram.
Cùng một số vật chứng có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Chứ khai nhận đã mua số ma túy trên của một người quen.
Ở tỉnh Điện Biên để đem về bán kiếm lời cho một đối tượng khác ở Hà Nội.
Khi đang trên đường tiêu thụ thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.